Tại Nam Định, 96 công dân thuộc 29 tỉnh thành phố đã hoàn thành thời gian cách ly tập trung 14 ngày.
Tại khu cách ly tập trung tỉnh này và được trở về nơi cư trú.
Đây là những trường hợp trở về từ Nhật Bản, nhập cảnh qua sân bay Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh vào giữa tháng 3 vừa qua.
Sau khi hoàn thành thời gian cách ly, tất cả các trường hợp này sức khỏe ổn định, không có biểu hiện ho sốt, khó thở.
Cơ quan chức năng tỉnh Nam Định đã hướng dẫn khuyến cáo cho các công dân khi trở về địa phương.
Cần tiếp tục tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà để bảo đảm an toàn phòng ngừa dịch bệnh.